Hoạt động của tổ chức, hướng dẫn đào tạo, huấn luyện phương thức hoạt động.
Những video clip và các trang tài liệu thu giữ từ tài khoản Facebook Phi Kim của Phi.
Có nội dung hoạt động nhằm lật đổ chính quyền.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Kim Phi 6 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, Trần Ngọc Vĩnh, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang lại đi cướp giật tài sản.
Với thủ đoạn của Vĩnh là giả vờ mua điện thoại, lợi dụng lúc nhân viên không chú ý.
Thì cướp giật tài sản.
Hiện công an thành phố Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Trần Ngọc Vĩnh để điều tra xử lý.
Sáng ngày 1 tháng 3, Vĩnh điều khiển xe máy đến một cửa hàng điện thoại trên đường Trần Phú.
Phường 7 thành phố Bạc Liêu rồi giả vờ mua điện thoại.
Lợi dụng lúc nhân viên không chú ý, Vĩnh đã cướp giật hai chiếc iPhone 12 Pro Max.
Và một chiếc iPhone 13 Pro Max rồi lên xe tẩu thoát.
Qua làm việc với cơ quan công an, đối tượng Trần Ngọc Vĩnh còn khai nhận trước đó khoảng 10 ngày.
Cũng với thủ đoạn tương tự đã chiếm đoạt chiếc iPhone 11 Pro Max của một cửa hàng điện thoại.
Trên đường Trần Huỳnh, phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Liên quan đến vụ khai thác lâm sản trái phép quy mô lớn ở thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Đến nay, công an huyện Con Plong đã điều tra làm rõ được 6 đối tượng tham gia vào phá rừng.
Còn livestream bán gỗ ngay tại hiện trường.
Trước đó ngày 8 tháng 3, đoàn liên ngành huyện Con Plong kiểm tra rừng tại khu vực lô 2 và lô 3.
Khoảnh 11 tiểu khu 486 thuộc lâm phần do Ủy ban Nhân dân thị trấn Măng Đen quản lý.
Và phát hiện 26 gốc cây gỗ bị cưa hạ thuộc nhóm 5 và nhóm 6 với tổng khối lượng khoảng 42 mét khối.
Sau một thời gian vào cuộc điều tra, đến nay công an huyện Con Plong đã làm rõ được 6 đối tượng.
Tham gia vụ khai thác lâm sản trên.
Sau khi khai thác gỗ, nhóm đối tượng trên còn livestream.
Khoe hình ảnh đường kính, kích thước để bán.
Một vụ vận chuyển trái phép một lượng lớn nội tạng động vật không có nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị đội tuần tra kiểm soát hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh phát hiện bắt giữ.
Qua kiểm tra phương tiện bè mảng vỏ gỗ biển số tự vẽ 8683 do Phạm Văn Ba điều khiển.
Trên bè còn có 10 người là nam giới.
Qua kiểm tra, phương tiện không có giấy tờ đăng ký, người không có chứng chỉ chuyên môn.
Theo quy định.
Số nội tạng động vật là nầm lợn được đóng thùng xốp, bọc bên ngoài là vỏ bao dứa.
Với tổng trọng lượng khoảng 20 tấn.
Phạm Văn Ba khai nhận là người chở thuê cho một người không rõ danh tính.
Tại thời điểm kiểm tra, Phạm Văn Ba không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số nội tạng động vật nêu trên.
bản tin phòng chống dịch covid mười chín của bộ y tế ngày hôm nay mười sáu tháng ba cho biết là có một trăm tám mươi năm trăm năm mươi tám
180.558 ca mắc covid mười chín tại 62 tỉnh thành phố.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 167.163 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 3,5 triệu ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 200 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là hơn 183 triệu liều.
Mũi 1 là gần 71 triệu liều, mũi 2 là gần 68 triệu liều, mũi 3 gần 1,5 triệu liều.
Mũi bổ sung là hơn 14 triệu liều.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.